Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Phòng An ninh mạng Công an tỉnh.
Triệt phá một đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn do Nguyễn Ngọc Hải, sinh năm 1971, và Trần Lập, sinh năm 1965.
Đều trú tỉnh Đắk Lắk cầm đầu. Hải và Lập cùng một số đối tượng lấy các tài khoản cá độ bóng đá ở các địa phương khác.
Rồi phân nhỏ thành nhiều tài khoản, giao cho các con bạc cá cược.
Mọi giao dịch thực hiện qua Zalo, Messenger, Viber.
Tính đến thời điểm bị triệt phá, tổng số tiền giao dịch trong đường dây cá độ bóng đá này là khoảng 380 tỷ đồng.